Thưa quý vị, những ngày qua, các ca nhiễm biến chủng Omicron đã được ngành y tế Việt Nam công bố.
Được xác định là có tốc độ siêu lây nhiễm gấp 70 lần so với biến chủng Delta.
Bởi vậy mà ngay khi những ca mắc biến chủng Omicron xuất hiện thì một số người dân đã bắt đầu là có tâm lý lo lắng.
Không biết là mình có nhiễm biến chủng mới này hay không.
Vâng, nhanh chóng nắm bắt được cái tâm lý của người dân thì trên mạng xã hội bắt đầu xuất hiện.
Các giao bán kit xét nghiệm nhanh được quảng cáo là có thể phát hiện biến chủng Omicron.
Cần phải hiểu rõ là kit xét nghiệm nhanh thì chỉ có thể giúp phát hiện nhiễm COVID-19 hay là không.
Chứ không thể phân biệt được là mắc biến chủng cụ thể nào nếu không được giải trình tự gen.
Bởi vậy các chuyên gia khuyến cáo đến người dân là cần lưu ý tránh mất tiền oan.
Biến chủng Omicron đang khiến thế giới chao đảo.
Việt Nam cũng đã ghi nhận 30 ca nhiễm biến thể này và đều là người nhập cảnh.
Các địa phương cũng đã lên các.
Kịch bản ứng phó.
Cũng từ đây, nhiều hội nhóm trên các trang mạng xã hội giao bán rầm rộ lại kit xét nghiệm.
Được cho là có khả năng phát hiện biến chủng Omicron với cam kết mua bao nhiêu có bấy nhiêu.
Đủ mọi giá cả và chào mời với đủ các hãng có nguồn gốc từ Hàn Quốc, Ấn Độ, Đức.
Cứ khi nào dịch diễn biến phức tạp là y như rằng lừa đảo ngày càng nhiều.
Mọi người hãy chú ý, đừng để bị lừa.
tôi nghĩ mắc covid mười chín
Chủng nào không cần thiết vì đều phải thực hiện tự cách ly, thực hiện 5K trong gia đình.
Do đó đừng nên lo lắng quá mà sập bẫy lừa đảo.
Các chuyên gia nhận định, việc phát hiện ra biến chủng mới Omicron thì phải tiến hành giải trình tự gen.
Thậm chí khi xác định một người nhiễm COVID-19 còn tùy lượng virus.
Nếu lượng virus thấp, rất khó giải mã trình tự gen.
Phải lượng virus cao mới có thể làm.
Do đó, việc tìm chủng mắc bệnh nằm ngoài khả năng.
Của người dân và cả các bệnh viện.
Bởi chỉ có viện nghiên cứu mới làm được việc giải mã trình tự gen để phân biệt biến thể.
Vì vậy, không có loại kit test riêng biệt nào chỉ dùng để phát hiện biến chủng Omicron.
Kit test cũng chỉ giúp phát hiện một người có nhiễm COVID-19, không thể phân biệt được.
Người đó mắc biến chủng cụ thể nào nếu không giải trình tự gen.
Việc thực hiện các kỹ thuật này rất phức tạp.
Máy móc hiện đại mới có thể giải mã.
Được, lấy đâu ra loại kit nào có thể phân biệt được ngay.
Tôi thấy rằng việc tìm biến chủng nào chỉ quan trọng với những người làm nhiệm vụ tầm soát cộng đồng, hoạch định giải pháp chống dịch.
Còn người bệnh chỉ cần quan tâm mình thuộc đối tượng nào.
Có yếu tố nguy cơ gì để khi phát hiện mắc COVID-19 thì cần báo ngay cơ sở y tế để được hỗ trợ, chăm sóc sức khỏe sớm.
Hiện tại, chỉ có thể khẳng định chủng Omicron dễ lây hơn Delta 70 lần.
Nhưng triệu chứng trước mắt nhẹ hơn.
Song nếu phát hiện nhiễm bệnh thì việc điều trị đều như nhau.
Các chuyên gia cho rằng người dân khi phát hiện các trường hợp nhiễm covid mười chín.
Dù biến chủng nào đều xử trí như bình thường.
Vẫn tiếp tục cách ly, theo dõi, điều trị thông thường, tránh mất tiền oan.
Vì hiện nay không có loại kit xét nghiệm thương mại nào.
Hãy là người sử dụng mạng xã hội thông thái, cập nhật thông tin chính thống, đừng chia sẻ, tiếp tay cho lừa đảo.
Vì chúng ta đã quá vất vả, khó khăn vì dịch bệnh kéo dài rồi.
Dù dịch bệnh phức tạp, chúng ta vẫn nên cố gắng thực hiện nghiêm 5K của Bộ Y tế.
Đây cũng là cách tự bảo vệ chính mình và người thân trong gia đình.
Kit test nhanh COVID-19 được đồn thổi là sản phẩm duy nhất có khả năng phát hiện biến chủng Omicron.
Đang được giao bán tràn lan trên mạng xã hội với đủ giá cả khác nhau.
Bạn nghĩ sao về vấn đề mà chúng tôi vừa đề cập trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay?
Hãy chia sẻ quan điểm, ý kiến của bạn trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.